Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo đề xuất dự án nước sạch và vệ sinh nông thôn bền vững.
Và chống chịu với biến đổi khí hậu giai đoạn năm 2021-2025.
Tính đến hết năm 2018, có hơn 88% người dân nông thôn được dùng nước sạch.
Trong đó có khoảng 51% được dùng nước sạch đạt tiêu chuẩn.
Đã có nhiều công trình xử lý nước sạch được xây dựng với sự tham gia của các tổ chức quốc tế và tư nhân.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng nước và vệ sinh môi trường vùng nông thôn.
Thực hiện cam kết đến năm 2030 có 100% người dân nông thôn được sử dụng nước sạch.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thảo luận, đề xuất với World Bank.
Tiếp tục hỗ trợ dự án nước sạch và vệ sinh môi trường bền vững.
Chống chịu với biến đổi khí hậu giai đoạn 2021-2025.
Tổng nhu cầu đầu tư của dự án là 389 triệu 500 nghìn đô la Mỹ.
Dự án sẽ cấp nước sạch cho khoảng 716 hộ dân thuộc 14 tỉnh.
Bên cạnh đó là xây dựng mới hơn 56.000 công trình nước sạch và vệ sinh môi trường.